Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo các quận huyện tăng cường tuyên truyền vận động người dân bảo đảm an toàn sinh học trong chăn nuôi.
Trước nguy cơ xâm nhập và phát sinh bệnh lở mồm long móng ở gia súc, dịch tả lợn châu Phi và dịch cúm gia cầm dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi hai nghìn.
Các quận huyện được yêu cầu kiểm soát chặt chẽ tình hình chăn nuôi và dịch bệnh gia súc gia cầm, kịp thời xử lý không để dịch bệnh lây lan.
Nhất là tại các hộ chăn nuôi không bảo đảm các điều kiện chăn nuôi, các vùng ổ dịch cũ quanh khu vực giết mổ và địa bàn giáp danh với các tỉnh.
Đồng thời tăng cường kiểm tra giám sát địa bàn, xử lý nghiêm các trường hợp vận chuyển động vật, sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc, không qua kiểm dịch.
Các trường hợp kinh doanh giết mổ gia súc gia cầm trái phép, các điểm kinh doanh gia cầm sống trái phép trên địa bàn.
Để phòng ngừa dịch bệnh, bảo đảm sức khỏe, thành phố cũng khuyến cáo người tiêu dùng lựa chọn những sản phẩm an toàn, bảo đảm có nguồn gốc đã qua kiểm dịch.